Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Cuba Lianis Torres Rivera.
Và Đại sứ Liên bang Nga Konstantin Vnukov đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Cuba, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ Cuba đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trên cương vị đại sứ Cuba tại Việt Nam và đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ.
Trong việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác đặc biệt Việt Nam Cuba thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy quan hệ chính trị giữa hai nước không ngừng được thúc đẩy.
Thông qua việc duy trì thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Theo các kênh đảng, nhà nước, quốc hội và giữa các bộ ngành địa phương hai nước.
Đại sứ Cuba bày tỏ ấn tượng về một số kết quả kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được trong tình hình.
Vừa phải chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN, Chủ tịch ipa 41.
Và cho rằng Việt Nam đã góp phần thúc đẩy nâng cao vai trò phụ nữ trong khối ASEAN.